Năm nay do lũ về sớm, lượng nước nhiều, kết hợp triều cường tăng khiến cho 17 hectare ngoài đê bao.
Chủ yếu là rau màu các loại, tập trung ở vùng cồn Vĩnh Hòa, Long Châu và Tân An bị thiệt hại.
Đoàn công tác đã yêu cầu lãnh đạo địa phương tiếp tục theo dõi tình hình thời tiết.
Tham mưu kịp thời các phương án, biện pháp và có thông báo cảnh báo cho người dân.
Duy trì các đội cứu hộ cứu nạn từ địa phương đến cơ sở khi có tình huống xấu xảy ra.
Để sơ tán di rời dân kịp thời, bảo đảm an toàn về tài sản và tính mạng của người dân.
Tiếp tục thực hiện tốt công tác trực ban ứng cứu, đảm bảo ứng trực 24 trên 24 giờ ở các chốt sung yếu.
Để kịp thời xử lý các tình huống xấu khi xảy ra.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa chỉ đạo yêu cầu các ngành chức năng tiến hành kiểm tra.
Và tạm dừng tất cả những dự án phân lô bán nền chưa hoàn tất các thủ tục pháp lý.
Đồng thời sẽ xử lý nghiêm lãnh đạo các huyện và thành phố.
Để xảy ra việc phân lô bán nền mà không có biện pháp ngăn chặn.
Hiện trên địa bàn tỉnh có rất nhiều diện tích đất nông nghiệp.
Trong đó có cả đất ruộng, đất làm muối với diện tích chỉ vài chục ngàn mét vuông.
Chưa có bất cứ thủ tục pháp lý nào nhưng đã được một số chủ đầu tư ngang nhiên giao bán cho người dân.
Việc mua bán này sẽ dẫn đến nhiều hệ lụy mà người mua là người chịu thiệt thòi.
Sáng ngày 21 tháng 8, phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi nhận dọc các tuyến đường tỉnh lộ 44.
Thuộc địa bàn huyện Long Điền, khu vực một số phường như Long Toàn, Long Tâm, xã Hòa Long.
Thuộc thành phố Bà Rịa, tình trạng các dự án ma phân lô, bán nền được giao bán rầm rộ tại các khu vực này.
Đặc biệt khu vực ruộng muối mặt tiền tỉnh lộ 44 thuộc huyện Long Điền.
Chưa thực hiện đủ các thủ tục pháp lý như chuyển mục đích sử dụng đất, xây dựng hệ thống giao thông.
Điện nước, nhưng các chủ đầu tư đã phân lô bán nền.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh về tình trạng này trong các chương trình sau.
Vừa qua, đoàn giám sát Hội đồng Dân tộc của Quốc hội đã có buổi làm việc với lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk về việc thực hiện nghị quyết số 112 của Quốc hội về tăng cường quản lý.
Đất đai có nguồn gốc từ nông lâm trường quốc doanh do các công ty nông lâm nghiệp.
Ban quản lý rừng và các tổ chức, hộ gia đình, cá nhân khác sử dụng.
Đoàn giám sát Hội đồng Dân tộc của Quốc hội đã đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Đắk Lắk đã đạt được.
trong công tác hội đồng
Tác quản lý đất đai có nguồn gốc từ nông lâm trường quốc doanh do các công ty nông lâm nghiệp.
Ban quản lý rừng đã tạo bước chuyển biến tích cực trong công tác quản lý, sử dụng đất có hiệu quả trên địa bàn.
Bên cạnh đó, đoàn giám sát Hội đồng Dân tộc của Quốc hội đề nghị tỉnh Đắk Lắk sau khi thu hồi đất của các công ty nông lâm nghiệp.
Sản xuất kinh doanh kém hiệu quả và đất của các công ty lâm nghiệp bàn giao về cho địa phương quản lý.
Cần có kế hoạch giải quyết hỗ trợ đất sản xuất, đất ở cho đồng bào dân tộc thiểu số nghèo tại chỗ đang thiếu đất ở.
Đất sản xuất nhằm góp phần tạo điều kiện cho đồng bào yên tâm định cư, đầu tư phát triển sản xuất.
Từng bước thoát nghèo bền vững để nâng cao đời sống.
Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cho biết, Đà Nẵng phải lùi thời gian cưỡng chế sai phạm.
Tại tổ hợp khách sạn Mường Thanh và căn hộ trung cư cao cấp Sơn Trà theo kế hoạch.
Đã phát hiện thêm hàng loạt sai phạm trầm trọng tại dự án này.
Cụ thể qua kiểm tra, lực lượng chức năng quận đã phát hiện ngoài sai phạm từ tầng 2 đến tầng 5.
Chủ đầu tư đã xây dựng một số hạng mục công trình trong khối trung cư không đúng giấy phép của sở xây dựng.
Cụ thể, ở tầng 35, theo giấy phép xây dựng có khu xây 8 phòng lánh nạn, nhưng chủ đầu tư đã xây thành 8 phòng ở.
Các tầng 41 và 42 chỉ được phép xây dựng 313 m hai, nhưng chủ đầu tư đã mở rộng toàn bộ khu vực.
mỗi tầng ra diện tích 4.393 m hai và mỗi tầng bố trí 26 phòng ở. Tất cả đều đã hoàn thiện và đưa vào sử dụng.
Ngay sau khi phát hiện thêm các sai phạm này, Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn đề nghị tạm dừng triển khai.
Cưỡng chế các hạng mục công trình sai phạm từ tầng 2 đến tầng 5 của dự án để tiếp tục tổ chức.
Lập các thủ tục xử lý tất cả các nội dung sai phạm đối với toàn công trình và Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng Huỳnh Đức Thơ đã thống nhất lùi thời điểm cưỡng chế theo đề xuất này.
Trước đó, lực lượng chức năng đã kiểm tra và phát hiện chủ dự án này đã xây dựng trái phép 104 căn hộ.
Cao cấp và đã bán cho người dân sử dụng. Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo các đơn vị.
Liên quan kiểm tra xử lý, tiến hành cưỡng chế sai phạm này từ ngày 20 tháng 8 đến ngày mười tháng 9.
Và có thể sẽ kéo dài thêm nếu phát sinh vấn đề khác liên quan.
Ngày 21 tháng 8, Công an tỉnh Thanh Hóa tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 6 về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy hệ thống.
Chính trị tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả, nghị quyết Trung ương 7 về xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ công tác cán bộ.
Trên cơ sở ra soát, xem xét nhiều phương án và thống nhất với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa.
Bộ trưởng Bộ Công an quyết định điều động đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Hải Trung.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đến nhận chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đáp ứng yêu cầu đào tạo cán bộ, bố trí người đứng đầu không phải là người địa phương.
Nhấn mạnh nhiệm vụ nặng nề cùng trách nhiệm được giao, lãnh đạo Bộ Công an lưu ý.
Giám đốc Công an Thanh Hóa khẩn trương tập trung triển khai các biện pháp công tác.
Chủ động đảm bảo an ninh trật tự, quan hệ tốt với các lực lượng, các cơ quan tố tụng nhằm hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam.
Danh nhân văn hóa thế giới. Trong kho tàng di sản mà người để lại.
Những điều nhắn nhủ, cảnh báo năm xưa của Bác về công tác cán bộ.
Vẫn vẹn nguyên giá trị trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân.
Toàn quân đang nỗ lực thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Phòng chống tham nhũng, lãng phí để Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh.
Nhân tưởng niệm lần thứ 49 ngày Bác đi xa và gần nửa thế kỷ thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu chương trình giao lưu nghệ thuật.
Nhớ lời Bác dặn để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn và tiên liệu của Bác.
Về chăm lo.
Xây dựng đội ngũ cán bộ qua những thước phim tư liệu quý, những vở kịch ngắn.
Và những ca khúc sâu lắng về Bác Hồ kính yêu.
Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn trực tiếp vào 20 h thứ tư ngày 29 tháng 8 năm 2019.
Từ Nhà hát lớn Hà Nội, phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân và các kênh truyền hình trung ương và địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hai tháng 9 năm 19.
Báo Nhân dân chính thức được in.
Tại thành phố Đà Nẵng nhằm đưa tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đến với cán bộ, đảng viên, nhân dân và chiến sĩ khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Chính xác về nội dung, đẹp về hình thức và phát hành cùng lúc trên toàn quốc.
Uy tín, chất lượng của nhà in báo Nhân dân trước đây và nay là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên in báo Nhân dân Đà Nẵng đã thu hút được nhiều khách hàng là các tòa soạn báo.
Và được đánh giá cao.
Sau khi tách ra từ báo Quảng Nam Đà Nẵng cũ, báo Đà Nẵng đã chọn công ty in báo Nhân dân để in.
Ấn và phát hành báo Đảng của địa phương đến với cán bộ, đảng viên và nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nhờ bề dày truyền thống, tinh thần trách nhiệm cao, cơ sở vật chất hiện đại.
Công ty in báo Nhân dân Đà Nẵng đã trở thành đối tác uy tín, tri kỷ.
Không chỉ với báo Đà Nẵng mà nhiều tờ báo khác ở khu vực miền Trung, Tây Nguyên.
Chúng tôi ghi nhận được.
Rất là nhiều tình cảm và cái ưu ái dành cho báo Đà Nẵng.
Ví dụ như những lúc tòa soạn đưa bài trễ.
Các anh chị em công nhân của nhà in vẫn thức đến 4-5 giờ sáng in kịp báo để phục vụ cho các cái nhiệm vụ chính trị.
Có những thời gian mưa bão thì việc đi lại giữa tòa soạn và nhà in rất là khó khăn.
Và cái mưa gió như vậy.
nhưng mà anh chị em của báo đà nẵng đã chọn công ty in báo nhân dân đà nẵng để phục vụ cho các nhiệm vụ chính trị
có những thời gian mưa bão thì việc đi lại giữa tòa soạn và nhà in rất là khó khăn
và mưa gió như vậy
nhưng mà anh chị em công nhân của nhà in vẫn thức đến bốn năm giờ sáng in kịch báo để phục vụ cho các nhiệm vụ chính trị
Hiện nay, công ty in báo Nhân dân Đà Nẵng được trang bị hai máy chế bản điện tử CTP.
Hai máy in quận hiện đại, đảm nhiệm in ấn 15 tờ báo trung ương và địa phương.
với sản lượng bốn mươi năm ngàn tờ một ngày và nhiều ấm phẩm khác
Một ngày và nhiều ấn.
Trở thành đơn vị in ấn lớn nhất và uy tín cao nhất khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Tự hào với chặng đường đã qua, tập thể cán bộ lãnh đạo công ty In báo Nhân dân Đà Nẵng hôm nay.
Luôn nỗ lực phấn đấu để phát huy những thành quả đạt được.
Đem tiếng nói của Đảng và nhà nước đến với tay bạn đọc nhanh nhất, sớm nhất có thể.
Tiếp tục nỗ lực cải tiến công nghệ, nâng cao năng lực để đáp ứng tốt hơn nhu cầu.
In và phát hành báo Đảng ở khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Trải qua 40 năm phát triển, công ty in báo Nhân dân Đà Nẵng không chỉ hoàn thành nhiệm vụ in báo Nhân dân.
Văn kiện của Đảng chính xác về nội dung, đẹp về hình thức, kịp thời phát hành cùng lúc trên toàn quốc.
mà còn không ngừng nỗ lực phấn đấu, sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị và xu thế phát triển mới.
Tin từ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát.
Biển 3 cho biết, tàu cảnh sát biển 2010 vừa cứu nạn thành công, đưa 10 thuyền viên cùng tàu cá.
Mang số hiệu QNG 98793 TS gặp nạn trên biển về đến đất liền an toàn.
Nhận được thông tin tàu cá số hiệu QNG 98793 TS bị hỏng máy, tàu bị phá nước, có nguy cơ bị chìm cao.
Đang trôi giạt trên biển tại khu vực cách đông bắc Vịnh Vân Phong, tỉnh Khánh Hòa khoảng 80 hải lý.
Vào lúc 21 h ngày 19 tháng 8.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã điều động tàu Cảnh sát biển 2010 khẩn trương cơ động đến vị trí tàu bị nạn.
Tổ chức chống chìm tàu, chăm sóc sức khỏe cho các thuyền viên, lai kéo tàu về bờ.
Sau gần 20 tiếng vượt sóng gió, vào lúc 18 giờ tối ngày 20 tháng 8, tàu cá bị nạn và 10 thuyền viên của tàu.
Đã được đưa về đến cảng của Hải đoàn 32 tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Tiếp theo chương trình, Hà Nội tiến hành rà soát vi phạm về phòng cháy chữa cháy của hơn 1.100 cơ sở kinh doanh.
Còn nhiều băn khoăn về dự thảo sửa đổi Nghị định 86 của Bộ Giao thông Vận tải.
Sở Y tế Hà Nội sẽ công khai các cơ sở vi phạm về quy định vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng để cảnh báo cho người tiêu dùng.
hà nội sẽ công khai các cơ sở vi phạm về quy định vệ sinh an toàn thực phẩm trên các phương tiện thông tin đại chúng để cảnh báo cho người tiêu dùng
Số liệu trên cả nước qua thanh tra kiểm tra an toàn thực phẩm từ đầu năm đến nay.
Có tới 20% số cơ sở bị kiểm tra, phát hiện vi phạm, cơ quan chức năng đã xử phạt hơn 35 tỷ đồng.
Trên địa bàn Hà Nội đã có hơn 65.950 cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Để đáp ứng nhu cầu tiêu dùng thực phẩm của người dân.
Dù cơ quan chức năng đã có nhiều cố gắng, nhưng tình trạng vi phạm về an toàn thực phẩm vẫn còn phổ biến.
Ngộ độc thực phẩm vẫn xảy ra.
Trong số các trường hợp vi phạm, cơ quan chức năng phát hiện khá nhiều trường hợp gian lận thương mại.
Hoặc mua bán hàng thực phẩm quá đắt, không có nguồn gốc xuất xứ, nhiều sản phẩm hàng giả, hàng nhái.
Trước tình trạng trên, Sở Y tế Hà Nội sẽ truy xuất và công khai các cơ sở vi phạm quy định an toàn thực phẩm.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng để cảnh báo cho người tiêu dùng.
Tại thành phố Hà Nội đang có hàng trăm cụm công nghiệp, các cơ sở kinh doanh xăng dầu.
Xen lẫn khu dân cư dễ xảy ra cháy nổ.
Trước thực tế trên, trong thời gian tới, Hà Nội sẽ tiến hành rà soát các vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Của hơn 1.100 cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Theo đó, Sở Công Thương Hà Nội đã phối hợp với Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, rà soát danh sách 1.147 cơ sở.
Thuộc diện điều chỉnh của nghị quyết số 05 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Quy định về việc xử lý các cơ sở không bảo đảm yêu cầu về phòng cháy chữa cháy.
Được đưa vào sử dụng trước luật phòng cháy chữa cháy năm 2001 trong chức năng quản lý của sở.
Về lĩnh vực kinh doanh xăng dầu, trên địa bàn thành phố Hà Nội có 44 cửa hàng không thường xuyên duy trì.
Đảm bảo điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Cửa hàng xăng dầu bị tạm đình chỉ hoạt động, 4 cửa hàng xăng dầu bị đình chỉ hoạt động.
Do không đáp ứng điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Đại tá Trần Văn Vụ, trưởng phòng hướng dẫn chỉ đạo về phòng cháy.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội cho biết, danh sách 1.147 cơ sở nói trên đã được phổ biến đến tận cơ sở.
Để các quận huyện tiến hành giả soát các cửa hàng kinh doanh ga hóa lỏng, trung tâm thương mại, siêu thị, chợ, điện lực.
Cục Thuế Hà Nội vừa công khai danh sách 272 doanh nghiệp nợ thuế phí tháng 8 trên địa bàn.
Với tổng số nợ lên tới hơn 1.001 tỷ đồng.
Đặc biệt, có đến 156 doanh nghiệp từ những năm trước vẫn chây.

Theo Cục Thuế Hà Nội, trong số 272 doanh nghiệp nợ thuế, có 12 doanh nghiệp nợ tiền thuê đất với tổng số nợ hơn 72 tỷ đồng.
Ngoài ra còn có 260 doanh nghiệp nợ thuế phí với số tiền 928 tỷ đồng.
Trong đó có đến 156 doanh nghiệp nợ từ năm 2015, 2016 hoặc 2017 và bị Cục Thuế Hà Nội điểm tên nhiều lần.
Từ đầu năm 2018 đến nay, Cục Thuế Hà Nội đã đăng.
Công khai trên 1 đơn vị nợ tiền thuế phí với tổng số tiền nợ đã đăng công khai là gần 4 tỷ đồng.
Kết quả sau khi đăng đã có 273 doanh nghiệp và dự án nộp hơn 97 tỷ đồng.
Ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay trùng vào ngày Chủ nhật nên người lao động, cán bộ, công nhân viên chức sẽ được nghỉ liên tục 3 ngày.
Chính vì thế, bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh dự báo lượng hành khách năm nay sẽ tăng hơn so với ngày thường.
Nhưng sẽ không tăng nhiều so với cùng kỳ.
Năm trước khoảng 2%.
Tại bến xe miền Tây, dự báo lượng hành khách đi lại trong dịp lễ 2 tháng 9 tăng từ 4 đến 6% so với cùng kỳ.
Và cao điểm là ngày 1 tháng 9, lượng hành khách có thể đạt từ 60.000 đến 62.000 khách.
Bến xe sẽ áp dụng mức tăng giá vé không quá 40% so với mức giá vé ngày thường và thời gian tăng giá vé trong 2 ngày 31 tháng 8 và 1 tháng 9.
Tại bến xe miền Đông, lượng khách dự báo sẽ tăng khoảng 2% so với cùng kỳ năm trước.
Chủ yếu vào chiều tối ngày 31 tháng 8 và ngày 1 tháng 9.
Trên một số tuyến đường có cự ly trung bình ngắn, nhất là các tuyến đường đi đến trung tâm du lịch như Vũng Tàu, Đà Lạt, Phan Thiết, Nha Trang.
Dự kiến cao điểm sẽ có khoảng 43.000 lượt khách, tương đương với khoảng 1.500 lượt xe ra vào bến.
Giá vé tại bến xe miền Đông sẽ áp dụng tăng từ 30 đến 40% tùy tuyến.
Cụ thể, các tuyến thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, khu vực Tây Nguyên, Ninh Thuận, Bình Thuận, Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định, Quảng Ngãi.
Phụ thu không quá 30%, áp dụng từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9.
Riêng các tuyến từ bến xe miền Đông đi các tỉnh miền Tây sẽ điều chỉnh tăng không quá 40%.
Dù Bộ Giao thông Vận tải đã xây dựng xong dự thảo nghị định mới thay thế Nghị định 86/2014.
Quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Của chính phủ và đã được gửi đến chính phủ, nhưng đến thời điểm này vẫn còn nhiều ý kiến băn khoăn.
Đặc biệt, dự thảo lần này cắt bỏ 12 điều kiện kinh doanh.
Nhưng lại bổ sung thêm 85 điều kiện kinh doanh gây khó khăn cho doanh nghiệp vận tải.
Theo các doanh nghiệp vận tải, dự thảo Nghị định 86 mới vừa được Bộ Giao thông Vận tải soạn thảo.
Còn rất nhiều nội dung chưa phù hợp, không đơn giản hóa, cắt giảm được nhiều điều kiện kinh doanh.
Dự thảo còn làm tăng thêm rất nhiều điều kiện khác.
Cụ thể, như quy định trong thời gian một tháng, mỗi xe không được thực hiện quá 30% tổng số chuyến xe của xe đó.
Có thời điểm khởi hành và điểm kết thúc trùng nhau.
Quy định này rất cứng nhắc, làm tăng thêm chi phí của doanh nghiệp.
Thậm chí làm cho doanh nghiệp nhỏ, hộ kinh doanh thua lỗ, phá sản.
Còn với doanh nghiệp có nhiều xe, hoạt động rộng rãi.
Thì có thể hợp thức hóa điều kiện này bằng cách xoay tua xe từ điểm này qua điểm khác.
Các cái điều trong cái điều 7 và điều 8 của cái nghị định đó, về việc xe hợp đồng và xe du lịch có những cái điều khoản mà nó rất cực kỳ rất là vô lý.
Mà tôi đọc hoài, tôi đọc mãi, tôi không hiểu là quy định làm gì.
Trong luật giao thông đường bộ thì đã nói đến dịch vụ vận tải và nói đến dịch vụ hỗ trợ vận tải.
Nhưng trong cái dự thảo nghị định lần này thì dường như những cái dịch vụ hỗ trợ vận tải lại chưa được chú ý một cách đúng mức, chưa chú ý đúng mức. Và từ đây.
và từ đây tôi sinh ra rất nhiều vấn đề

Bên cạnh việc tạo ra hành lang pháp lý để quản lý taxi công nghệ, dự thảo nghị định lại chưa đáp ứng được kỳ vọng về việc sẽ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp taxi truyền thống.
Ngoài ra, vẫn còn có nhiều rào cản về giấy tờ, thủ tục hành chính phức tạp không cần thiết cho doanh nghiệp vận tải.
Của Trung Quốc cần tuân thủ các quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới, trong đó cấm hỗ trợ xuất khẩu hoặc nhập khẩu các mặt hàng được hỗ trợ để thay thế.
Đây là động thái mới nhất của chính phủ Trung Quốc nhằm ngăn chặn tình trạng dư thừa thép sau những nỗ lực giảm năng suất, giúp kinh tế tăng trưởng tốt hơn trong những năm gần đây.
Theo báo cáo công bố đầu năm nay, chính phủ Trung Quốc dự định cắt giảm 30 triệu tấn thép và 150 triệu tấn than đá dư thừa trong năm nay.
Hướng tới mục tiêu trở thành một quốc gia thông minh.
Singapore đặc biệt chú trọng xây dựng hệ thống cơ sở hạ tầng tiên tiến với mạng lưới giao thông thông minh vô cùng tiện lợi, được đánh giá là đứng đầu thế giới hiện nay.
Đây cũng được gọi là một trong những nỗ lực và cam kết của chính phủ Singapore trong việc nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
Ngay từ cửa ngõ sân bay quốc tế Changi, du khách sẽ ấn tượng với mạng lưới đường cao tốc trải dài cùng nhiều làn xe lưu thông nhưng không hề có bất kỳ sự hỗn loạn nào.
Ngay từ những năm đầu của thập kỷ 70, chính phủ Singapore đã tiến hành quy hoạch chiến lược mạng lưới các trục giao thông để hình thành bộ khung cứng cho hệ thống giao thông trong tương lai sau 40 năm.
Mục tiêu đến năm 2030 là tăng cường mạnh hệ thống giao thông công cộng lên 75%, xây dựng hệ thống giao thông cho người sử dụng door to door, giảm thời gian di chuyển và 80% hộ gia đình chỉ mất 10 phút đi bộ đến trạm xe công cộng.
Singapore dự kiến sẽ triển khai thí điểm dự án 100.000 cột đèn thông minh nhằm biến các đèn chiếu sáng thông thường thành các trạm cảm biến môi trường giúp giám sát chất lượng không khí, lượng mưa, độ ẩm và nhiệt độ hay cảm biến tiếng ồn để phát hiện những âm thanh lớn bất thường như một vụ tai nạn xe hơi nhằm hỗ trợ quản lý giao thông cũng như cải thiện quy hoạch đô thị.
Cây xăng Khải Hoàng 2, đường Tiểu La, thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Xe bồn 43C06797 do ông Trương Công Dũng, trú tại thành phố Đà Nẵng điều khiển.
Sau khi tiếp nhiên liệu xăng dầu vào bể chứa xong, tài xế này lên xe nổ máy thì bất ngờ phát cháy từ đầu cabin xe bồn.
Rồi cháy lớn lan qua bốn cột bom xăng dầu của cây xăng Khải Hoàng 2.
Đến khoảng 14 giờ chiều cùng ngày, lực lượng chức năng đã dập tắt được đám cháy.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra, làm rõ.
Với mục tiêu đến cuối năm 2018, tỉnh Lâm Đồng phấn đấu có 87 trên 116 xã đạt tỷ lệ 75% đạt chuẩn nông thôn mới.
Bình quân mỗi xã đạt từ 17,5% tiêu chí nông thôn mới trở lên.
Hiện Lâm Đồng đang tập trung mọi nguồn lực hoàn thành các chỉ tiêu xây dựng nông thôn mới theo kế hoạch đã đề ra.
theo đó trong năm hai nghìn mười bảy
Tỉnh Lâm Đồng tăng thêm 12 xã đạt chuẩn nông thôn mới, huyện Đức Trọng đạt chuẩn huyện nông thôn mới.
Riêng thành phố Đà Lạt và thành phố Bảo Lộc đã có 100% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đang hoàn thiện hồ sơ đề nghị Thủ tướng Chính phủ công nhận thành phố hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm hai nghìn.
Huyện Đơn Dương đã đạt chuẩn nông thôn mới vào năm hai nghìn mười.
Hiện đang tiếp tục triển khai mô hình thí điểm xây dựng huyện nông thôn mới kiểu mẫu toàn quốc.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị trực tuyến với điểm cầu 11 huyện.
Thành phố về sơ kết 3 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Và đánh giá giữa kỳ chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, phân tích những hạn chế tồn tại.
Trong triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia, thống nhất đặt ra mục tiêu đến năm.

mươi xã đạt chuẩn nông thôn mới, đạt tỷ lệ 40%, bình quân chung một xã đạt 15 tiêu chí.
Không có xã đạt dưới 10 tiêu chí, thu nhập bình quân khu vực nông thôn là 36 triệu đồng một người một năm.
Thưa quý vị và các bạn, chiến tranh đã lùi xa, nhưng mảng đề tài về cuộc sống và chiến đấu nhân dân.
Trong chiến tranh cho đến hiện thực đời sống hậu chiến vẫn luôn là đề tài nhận được nhiều sự quan tâm.
Đối với nhiều thế hệ.
Nhà văn, đặc biệt là những nhà văn đã trưởng thành trong kháng chiến.
Vừa qua tại Hà Nội đã diễn ra chương trình Những khoảnh khắc đời người.
Giới thiệu những cuốn sách tiêu biểu nhất về mảng đề tài này của nhà văn Trung Trung Đình.
Bảy cuốn sách được giới thiệu lần này, trong đó có 5 cuốn sách đã từng làm nên tên tuổi của nhà văn Trung Trung Đình.
Là các tiểu thuyết Lạc rừng, Lính trận, Tiễn biệt những ngày buồn, Ngược chiều cái chết, tập truyện ngắn Lời chào quá khứ.
và hai cuốn lần đầu tiên của nhà văn trung trung đình
Ra mắt là tản văn bút ký, những khoảnh khắc đời người và tập chân dung văn học, nhà văn thì phải biết đùa.
Nhà văn Trương Trung Đỉnh từng gắn bó máu thịt với đất và người Tây Nguyên.
Đến mức có thể sử dụng thành thạo cả tiếng Ba Na, Gia Rai.
Không lạ khi Tây Nguyên là đề tài quen thuộc, trở đi trở lại trong các tác phẩm mang đầy hơi thở núi rừng của Trung Trung Đỉnh.
Từ ký, truyện ngắn cho tới tiểu thuyết.
Bên cạnh mảng đề tài lớn về cuộc sống và chiến đấu của đồng bào Tây Nguyên, Lạc rừng, Lính trận.
Ngược chiều cái chết là những tác phẩm viết về đề tài hậu chiến với những ngõ lỗ thủng, tiễn biệt những ngày buồn.
Đi sâu vào guồng quay âm thầm mà khốc liệt của hiện thực đời sống mới với Trăm Chiều Sở Giang.
Trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Hy Lạp tuyên bố chấm dứt cuộc khủng hoảng nợ công.
Cộng đồng người Hồi giáo bắt đầu đón lễ.

Thủ tướng Hy Lạp Alexis Tsipras tuyên bố nước này có lý do để tin tưởng vào những ngày tốt đẹp sắp tới.
Sau khi chính thức bước ra khỏi gói cứu trợ thứ ba, đánh dấu việc chấm dứt cuộc khủng hoảng nợ công.
Lớn nhất trong lịch sử, kéo dài suốt 8 năm.
Theo ông Tsipras, sau 8 năm, Hy Lạp cuối cùng đã nắm lại quyền chủ động quyết định tương lai và vận mệnh quốc gia.
Tuy nhiên, Athens sẽ không quên những nguyên nhân dẫn đến cuộc khủng hoảng tài chính kéo dài từ năm 2000.
Ngày 20 tháng 8 vừa qua, Hy Lạp chính thức rời khỏi chương trình cứu trợ cuối cùng kéo dài 3 năm của nước này.
Cơ chế bình ổn châu Âu đã giải ngân 61,9 tỷ euro trong 3 năm qua để hỗ trợ quá trình điều chỉnh kinh tế vĩ mô cho Hy Lạp.
Cũng như hoạt động tái cấp vốn cho các ngân hàng tại nước này.
Cơ chế bình ổn châu Âu cho biết với sự kết thúc của chương trình cứu trợ.
Athens sẽ không cần nhận hơn 24,1 tỷ euro còn lại trong chương trình nữa.
Với chính sách thắt lưng buộc bụng.
GDP trong quý I năm hai.
Năm 2018 của Hy Lạp tăng 2,3% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười bảy.
Ủy ban châu Âu bày tỏ hy vọng loạt biện pháp thắt chặt chi tiêu của chính phủ Hy Lạp sẽ đặt nền tảng cho quá trình khôi phục kinh tế bền vững.
Tuy nhiên, giới chuyên gia vẫn cảnh báo việc kết thúc chương trình cứu trợ không có nghĩa là Hy Lạp có thể chấm dứt các biện pháp cải cách khắc khổ.
Hàng tỷ người Hồi giáo trên khắp thế giới đã bắt đầu chào đón lễ Eid al-Adha.
Hay còn gọi là lễ hiến sinh, kéo dài trong 3 ngày để tưởng nhớ và tôn vinh nhà tiên tri Ibrahim.
Đây là một trong những dịp lễ quan trọng nhất theo lịch Hồi giáo.
Vào dịp này, người Hồi giáo thường tập trung tại các thánh đường hoặc những nơi công cộng lớn để tiến hành cầu nguyện và tiến hành nghi lễ hiến sinh các động vật như cừu hay dê.
Sau đó thịt sẽ được chia cho các gia đình, bạn bè và người nghèo.
Tại Ả Rập Xê Út, hơn 2 triệu người Hồi giáo nước này đã bắt đầu cuộc hành hương Haji.
Cuộc hành hương được coi là một trong những bổn phận tôn giáo mà người Hồi giáo phải thực hiện một lần trong đời.
Và được bắt đầu bằng cách đi vòng quanh tòa nhà hình khối Kaaba tại thánh địa Mecca ở thung lũng Mina.
Ước tính năm nay có gần 2,4 triệu người hành hương Hồi giáo đến khu vực linh thiêng này.
Nhằm bảo đảm an ninh và tránh xảy ra các vụ dẫm đạp trong dịp lễ này.
Nhà chức trách Ả Rập Xê Út đã triển khai hàng chục nghìn nhân viên an ninh tại Mina.
Đã có ít nhất 9 người thiệt mạng và 4 người bị thương trong vụ hỏa hoạn xảy ra chiều qua.
Tại một nhà máy ở thành phố Incheon, phía tây Seoul, Hàn Quốc.
Hỏa hoạn xảy ra tại một nhà máy sản xuất đồ điện tử bên trong khu công nghiệp Nam Đông.
Nhà máy này là nơi tập kết nhiều vật liệu dễ cháy.
Nhiều người trong nhà máy đã cố gắng nhảy ra bên ngoài tòa nhà để thoát thân.
Nhưng đã thiệt mạng trước khi lực lượng cứu hỏa tới hiện trường.
Hàng chục xe cứu hỏa đã được huy động tới hỗ trợ.
Dập tắt đám cháy.
Theo nhận định ban đầu, lửa bùng phát từ tầng tư của tòa nhà.
Nhà chức trách đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.